Là đi khám định kỳ ở chuyên khoa khớp để điều trị gút thì cũng phải được kiểm soát thường xuyên về chức năng thận và có cái chế độ ăn uống, đặc biệt là uống nhiều nước để mà tránh cái việc là lắng đọng các cái axit uric trong thận, thì tránh cái việc là gây ra suy thận do gút. Rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Khoảng từ 10 đến 20% người bệnh gút bị sỏi thận và nguy cơ bị suy thận do gút tăng lên. Hai bệnh lý này có mối quan hệ mật thiết với nhau và có thể dẫn đến nhiều biến chứng nghiêm trọng. Do đó, người bệnh cần nắm rõ thông tin về bệnh để có biện pháp xử lý kịp thời và hợp lý. Với những người bệnh gút biến chứng suy thận hoặc mắc kèm bệnh thận thì quá trình điều trị sẽ gặp nhiều khó khăn hơn. Để đạt được hiệu quả điều trị tốt, cần phối hợp điều trị gút và phục hồi chức năng thận bằng cách tuân thủ theo những nguyên tắc sau đây. Trong chẩn đoán bệnh gút, bắt buộc phải có đánh giá về thận và tiết niệu. Khi có bệnh thận đi kèm bệnh gút, phải chú ý điều trị bệnh thận trước. Khi chức năng thận cải thiện mới bảo đảm cho việc điều trị gút. Thuốc dùng cho bệnh nhân phải bảo đảm không có tác dụng phụ gây tổn thương hay làm giảm chức năng thận. Khoa tiết niệu nam học và thận học của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trong quá trình điều trị luôn kết hợp chặt chẽ với những chuyên khoa khác nhằm bảo đảm chẩn đoán chính xác, từ đó tìm ra phương pháp điều trị tốt nhất cho bệnh nhân. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.